phóng viên antv đã có cuộc trao đổi với đại diện ban quản lý khu kinh tế đông nam tỉnh nghệ an
Đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Tiến số tiền 116 triệu đồng. Trong đó nêu rõ hành vi vi phạm gồm: không tiến hành quan trắc môi trường lao động để kiểm soát tác hại đối với sức khỏe người lao động theo quy định của pháp luật, không tổ chức khám phát hiện bệnh nghề nghiệp cho 14 người lao động làm công việc nặng nhọc, độc hại nguy hiểm và đặc biệt nặng nhọc, độc hại nguy hiểm, tình tiết tăng nặng, vi phạm nhiều lần từ năm 2017 đến năm 2022, không tổ chức khám phát hiện bệnh nghề nghiệp cho người lao động. Phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi với đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế Đông Nam, tỉnh Nghệ An. Khi mà nắm bắt được thông tin của công ty, sự việc xảy ra tại công ty Châu Tiến thì Ban Quản lý khu kinh tế.
để làm rõ mức độ tính chất vụ việc phóng viên đã có cuộc trao đổi với đại diện sở y tế tỉnh nghệ an
Châu Tiến sẽ lập cái hồ sơ của các cái đối tượng đó để Sở Y tế sẽ giao trách nhiệm cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh tổng hợp và gửi hồ sơ cho Trung tâm Giám định Y khoa của tỉnh.

Làm việc tại công ty Châu Tiến này thì đến tại địa bàn xã thì hôm nay thì là theo thống kê được là 4 công nhân.
Trong đó có 3 công nhân đã tử vong, thì còn một công nhân đang điều trị đấy là còn Bùi Đình Bình đấy.
Cuộc sống mà của bốn công nhân này là cực kỳ là khó khăn.
Đặc biệt như anh Bùi Đình Bình này thì là đang nuôi hai con nhỏ, vợ thì đi làm công nhân thời vụ.
Đấy. Công việc làm thì không làm được việc nặng thì làm được việc nhẹ, và đó là trước đây.
Còn giờ những chỗ đi lại là cũng cảm thấy là khó khăn rồi. Những câu chuyện đây nói không được dài hơi.
Là vì mình không đủ hơi, không đủ ấy mà nói nó nhiều, nói là nó bị ngắt quãng như vậy.
Chứ không phải là mình không nói được dài, nói được dài là thở dốc.
Qua tìm hiểu, phóng viên được biết bệnh bụi phổi silic rất nguy hiểm.
Điều trị tốn kém, mỗi lần bệnh nhân rửa phổi nếu không có bảo hiểm có thể tốn đến gần 10 triệu đồng.
Hiện đối với bệnh lý này, phác đồ điều trị rất phức tạp.
Các hạt bụi silic siêu nhỏ gây tổn thương phổi và khó loại bỏ khỏi cơ thể.
Người mắc bệnh bụi phổi silic sẽ phải sống chung với bệnh trong thời gian dài.
Rất là nguy hiểm là bởi vì hiện tại các cái phương án điều trị gần như không có.
Chỉ có nếu mình phát hiện sớm thì rửa phổi.
Là cái phương pháp tối ưu nhất.
Còn nếu nặng lên rồi thì chỉ có là tập phục hồi chức năng và điều trị.
Những cái đợt hạn chế những cái đợt bội nhiễm làm bệnh trầm trọng thêm.
Và cuối cùng thì là ghép phổi.
Thì những cái phương án điều trị này đều rất là đều khó cả.
Đối với bệnh nhân bị bệnh bụi phổi silic.
Đa số không được quan tâm thăm khám định kỳ về bệnh nghề nghiệp.
Chính vì vậy, khi phát hiện ra.
Bệnh đã biến chuyển nặng, thậm chí có trường hợp tử vong.
Chỉ sau thời gian ngắn phát hiện bệnh.
Khi mà xuất hiện triệu chứng thì bệnh nhân sẽ có cái biểu hiện là ho khan là chính.
Có thể là có những trường hợp ho, đặc biệt là ho ra màu đờm, ra màu gỉ sắt.
Và cái khó thở nó xuất hiện tăng dần lên.
Tăng dần nó thể hiện ở cái bằng cái cách là mình thử bằng người lao động.
Chẳng hạn như trước đấy mình lao động trong vòng vài ba tiếng.
mình thấy nó cũng bình thường
Giờ bắt đầu mình cứ thấy.
Cái tần suất lao động của mình càng ngày càng giảm.
Cái mức độ khó thở nó lại càng ngày càng tăng lên.
Thì đó là những cái dấu hiệu mà phát hiện sớm của những cái người công nhân mà mắc bệnh phổi.
Tất nhiên là để mà làm.
Khi mà xuất hiện những cái triệu chứng này.
Thì đa phần cái tổn thương phổi nó cũng đã có những cái tổn thương nặng rồi.
Đến thời điểm hiện tại.
Người lao động mong mỏi nhất là làm sao có điều kiện để điều trị bệnh.
Đa số người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Không đủ khả năng điều trị.
Trong khi sự giúp đỡ, hỗ trợ từ phía công ty Châu Tiến.
Chính quyền địa phương rất hạn hẹp.
Đứng giữa ranh giới sinh tử.
Người lao động gần như mắc kẹt.
Và không có lựa chọn.
Người lao động hiện nay đang điều trị.
Cũng mong muốn là cơ quan ban ngành sớm có cái kết luận.
Cũng như sớm là có văn bản để là thông báo cho họ biết được là.
Họ sẽ được hỗ trợ những mức như thế nào?
Nguyện vọng của họ thì cũng mong nhà nước hỗ trợ một phần.
Để cho bớt cái phần kinh tế trong gia đình trong quá trình điều trị.
Từ vụ việc trên có thể thấy.
Việc chấp hành các quy định về bảo vệ môi trường, an toàn lao động.
Chưa được công ty Châu Tiến chú trọng.
Trách nhiệm đầu tiên thuộc về công ty.
Đây cũng chính là hồi chuông cảnh báo cho nhiều công ty khác.
Hoạt động trong lĩnh vực sản xuất bột đá.
Đặc biệt là bột đá silic.
các công ty đều đồng ý
Các công ty cần tuân thủ nghiêm ngặt báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Thường xuyên quan trắc định kỳ theo quy định.
Tuân thủ các quy định về thăm khám bệnh nghề nghiệp cho người lao động.
Chúng ta sử dụng những công nghệ cũ lạc hậu.
Trong một cái môi trường kín.
Không đảm bảo thông khí.
Không đảm bảo về vấn đề độ ẩm.
Để làm lắng đọng bụi.
Thì rõ ràng rằng là cái nguy cơ đó nó sẽ rất là nặng nề đối với người lao động.
Thì người chủ lao động thì phải quan tâm đến.
Làm thế nào đấy làm giảm thiểu tối đa cái việc phát tán.
Thì nó liên quan đấy là dây chuyền công nghệ.
Là thông khí nhân tạo.
Là phun sương.
Và là khẩu trang lao động.
Bên cạnh vi phạm của công ty Châu Tiến.
Dư luận không khỏi đặt ra dấu hỏi về công tác quản lý của các sở ngành tỉnh Nghệ An.
Qua nhiều buổi làm việc.
Câu nói phóng viên được tiếp cận nhiều nhất chính là.
Đây là vụ việc đầu tiên của tỉnh Nghệ An.
Và mọi người không lường được sản xuất bột đá silic lại nguy hiểm như vậy.
Vậy có lẽ vì không lường được sự nguy hiểm.
Nên việc thắt chặt công tác quản lý, đôn đốc nhắc nhở doanh nghiệp chưa được thực hiện thường xuyên.
Điều này có lẽ không ai hiểu rõ nhất bằng chính chia sẻ của người trong cuộc.
Đặc biệt đối với vị giám đốc này.
Về quan điểm của tôi đối với nhà nước.
Thì tôi xét thấy đây.
Nó đang còn một lỗ hổng trong vấn đề quản lý của các cơ quan chức năng.
Mà các cơ quan chức năng cũng phải thấy được vai trò.
Nhiệm vụ của mình.
Để cùng với doanh nghiệp khắc phục các tồn tại trong cơ chế quản lý.
Để góp phần vào cái công cuộc đổi mới và phát triển.
Không những là tỉnh Nghệ An mà đang còn cả nước.
Các cái văn bản, các cái thông tư.
Đang còn chồng chéo.
Và các cái quy định pháp chế để kiểm tra.
Thanh tra nhắc nhở cho doanh nghiệp là các cơ quan chức năng còn thiếu.
Hiện nay, theo phân cấp nhiệm vụ.
Việc quản lý công tác bảo vệ môi trường đối với các cơ sở sản xuất bột đá silic.
Bột đá trắng canxi carbonate trong khu công nghiệp Nam Cấm.
Thuộc về Ban Quản lý Khu Kinh tế Đông Nam.
Phối hợp cùng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Trong đó hàng năm sẽ có các đoàn kiểm tra của sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đối với việc chấp hành các quy định pháp luật.
Trong hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Thực thi cái nhiệm vụ quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường.
Thì có hai đơn vị đó là Sở Tài nguyên Môi trường và Ban Quản lý Khu kinh tế Đông Nam.
Và cái công ty Châu Tiến thì trực thuộc vào, nằm vào trong ban quản lý khu kinh tế Đông Nam.
Thì những cái nhiệm vụ chi tiết về quản lý thì trực thuộc Ban Quản lý Khu kinh tế Đông Nam.
Tuy nhiên trong cái quá trình mà thực hiện cái chức năng quản lý nhà nước.
Thì chúng tôi cũng có cái sự phối hợp có cái để thực hiện cái nhiệm vụ này.
Trong khu kinh tế thì không ngoài công ty Châu Tiến.
Còn một số doanh nghiệp nữa là sản xuất cái bột đá siêu mịn.
Đặc biệt tại khu công nghiệp Nam Cấm.
Công ty Châu Tiến là doanh nghiệp duy nhất sản xuất bột đá siêu mịn Silic tại khu công nghiệp Nam Cấm.
Hiện nay thì báo cáo đồng chí là Ban Quản lý khu kinh tế Đông Nam thì biên chế thì chỉ có 36 người.
Phòng doanh nghiệp lao động thì là làm chức năng là về doanh nghiệp và lao động.
Tuy nhiên là phòng thì chỉ có những thời điểm có hai người, có những thời điểm ba người.
Thời điểm này là đông nhất là được 4 người.
Và là cái trình độ năng lực, kinh nghiệm thì cũng không có. Không có một.
Không có kỹ sư về an toàn lao động.
Cho nên rất là khó khăn trong công tác nắm bắt và xử lý tình hình và giải quyết các vấn đề.
Theo như trả lời của Ban Quản lý Khu Kinh tế Đông Nam.
Thì do ban quản lý ít người, không có kỹ sư về an toàn lao động nên vướng mắc trong khâu quản lý.
Đây có lẽ là lý do cho việc công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Tiến vi phạm nhiều lần.
Không tiến hành quan trắc môi trường lao động mà vẫn được hoạt động.
Để rồi hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Nếu như khi xảy ra sai phạm.
Các sở ngành kiên quyết xử lý, yêu cầu khắc phục.
Thì chắc có lẽ sự việc không nghiêm trọng đến vậy.
Trước thực trạng trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã thành lập nhiều đoàn kiểm tra.
Phối hợp với các sở ban ngành, công an tỉnh Nghệ An đôn đốc.
Nhắc nhở chung các doanh nghiệp hoạt động lĩnh vực khai thác đá, sản xuất bột đá trên địa bàn tỉnh.
Đối với Sở Y tế thì cũng đã chỉ đạo.
Cái trung tâm kiểm soát bệnh tật của tỉnh.
Đây là cái đơn vị tham mưu trực tiếp cho ngành y tế.
Về cái quản lý về cái vệ sinh lao động đối với tất cả các cơ sở trên địa bàn của toàn tỉnh.
Trên cơ sở đó thì sẽ có các văn bản để chỉ đạo cho các cái cơ quan quản lý.
Như là ban quản lý khu kinh tế hay là Ủy ban nhân dân các cái thành phố, thị xã và các huyện trên địa bàn tỉnh.
Để có cái hướng dẫn cho các cái nhà máy cũng như là cái xí nghiệp.
Mà có cái yếu tố về cái an toàn, về cái vệ sinh lao động cao.
Cũng như là tập huấn cho tất cả các người quản lý cũng như là các người lao động.
Quay trở lại với những người lao động đang hàng ngày giành giật sự sống.
Có lẽ mong muốn lớn nhất đối với họ lúc này là được tiếp tục sống, được điều trị.
Và không trở thành gánh nặng cho gia đình.
Qua phóng sự trên, truyền hình Công an Nhân dân kiến nghị các cấp có thẩm quyền tỉnh Nghệ An.
Cần sớm có kết luận vụ việc, đảm bảo quyền lợi hợp pháp chính đáng cho người dân.